Nhận lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Hun Sen, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai.
Được tổ chức vào ngày 10 tháng 1 tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia.
Chuyến tham dự lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhằm thể hiện sự coi trọng của Việt Nam đối với cơ chế Mekong Lan Thương.
Giúp thúc đẩy Mekong Lan Thương hướng tới sự thịnh vượng và phát triển bền vững của khu vực.
Chuyến tham dự hội nghị cấp cao Mekong Lan Thương lần thứ hai của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Thể hiện sự coi trọng của Việt Nam đối với cơ chế Mekong Lan Thương.
Đóng góp tiếng nói quan trọng vào các định hướng Mekong Lan Thương thời gian tới.
Khẳng định vai trò của Việt Nam trong hợp tác tiểu vùng Mekong.
Còn trên mục Cùng suy ngẫm, báo Nhân dân có bài viết Ổn định quan hệ lao động trong dịp Tết.
Theo khảo sát đánh giá sơ bộ, như mọi năm thì nhiều doanh nghiệp sản xuất sẽ thưởng một tháng lương cơ bản cho người lao động.
Bên cạnh những doanh nghiệp đã công bố sớm mức thưởng Tết.
Vẫn còn những doanh nghiệp năm qua gặp khó khăn trong việc tìm kiếm đơn đặt hàng, thu hẹp sản xuất.
Một số doanh nghiệp phía Nam công bố do doanh thu gặp khó khăn, chỉ thưởng Tết trước 50%.
Còn lại ra Tết hoặc có thể 6 tháng sau sẽ trả, gây bức xúc trong công nhân và người lao động.
Tại một số doanh nghiệp, người lao động đã đình công phản ứng.
Nhằm bảo đảm quyền lợi cho người lao động, các cấp công đoàn cần tích cực chủ động hơn nữa trong giám sát.
Thương lượng trực tiếp với chủ doanh nghiệp, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết.
Tăng cường giám sát đảm bảo lương thưởng Tết cho công nhân.
Vụ ngừng việc tập thể xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật điện tử MSL.
Xã Hải Thanh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định là sự việc gần đây nhất công nhân bức xúc phản ứng.
Do doanh nghiệp không công khai mức thưởng Tết cho công nhân.
Theo ông Trần Trọng Thái, Phó Chủ tịch Thường trực Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định.
Việc xây dựng quy chế thưởng Tết không bắt buộc theo quy định của pháp luật.
Mà phụ thuộc vào thỏa thuận trong thỏa ước lao động tập thể.
Giữa chủ sử dụng lao động và người lao động cũng như kết quả kinh doanh của công ty.
Còn theo ông Tạ Văn Dưỡng, trưởng ban chính sách pháp luật Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Việc giám sát trả lương thưởng Tết là nhiệm vụ rất quan trọng của tổ chức công đoàn.
Nên Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã sớm chỉ đạo công đoàn các cấp lên kế hoạch triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Đào tạo tại chức vẫn bát nháo, nồi cơm của các trường là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Dù đã qua thời hoàng kim nhưng hệ tại chức vẫn được các trường cố gắng duy trì bởi nhiều lý do.
Trong đó chủ yếu vì đây chính là nguồn thu không nhỏ.
Theo một số cán bộ quản lý thì cho biết.
Sở dĩ phải duy trì đào tạo hình thức vừa làm vừa học dù chất lượng của nó rất đáng ngại cho tên tuổi của trường.
Là bởi cần phải nuôi bộ máy hành chính cũ.
Được biết, phần lớn các trường công lập ở Hà Nội đều có một đơn vị hành chính riêng phục vụ cho đào tạo tại chức.
Nơi ít thì 15 đến 16 người, nơi nhiều thì 25 đến 30 người.
Còn theo nhiều trường, đặc biệt là trường sư phạm và trường ngoài công lập.
Thì cho rằng chưa thể xem nhẹ nồi cơm tại chức, nhất là khi thị trường vẫn có nhu cầu.
Có bộ ban hành danh mục kiểm tra.
Nhưng không có tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Vậy kiểm tra kiểu gì, kiểm tra thế nào?
Hãy đưa ra thủ tục để hành doanh nghiệp chứ không phải chống gian lận thương mại.
Kiểm tra chuyên ngành để hành doanh nghiệp là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đặt ra câu hỏi như vậy khi phát biểu chỉ đạo.
Tại cuộc họp đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2017 và giải pháp năm 2018.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng trong khi một số lĩnh vực bị bỏ sót.
Một số lĩnh vực khác lại được nhiều bộ nhúng tay vào và đặt câu hỏi.
Phải chăng kiểm tra chuyên ngành là thủ tục để hành doanh nghiệp?
Bởi trong thực tế, số lượng lô hàng kiểm tra chuyên ngành đến nay vẫn ở mức 30.
Nhưng hiệu lực kiểm tra chuyên ngành rất kém, phát hiện rủi ro chỉ 0,1.
Kiểm tra chứng nhận cơ sở sản xuất kinh doanh vật tư nông nghiệp và nông sản đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Là một trong những nội dung quan trọng nhằm nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, quá trình triển khai ở Hà Nội đang bộc lộ những bất cập cần sớm được tháo gỡ.
Kiểm tra chứng nhận an toàn thực phẩm vẫn bộc lộ nhiều bất cập là nội dung được đăng trên bài viết của báo Hà Nội Mới.
Theo thống kê, toàn thành phố Hà Nội có tới gần 14.410 cơ sở sản xuất kinh doanh nông sản.
Trong đó cấp thành phố quản lý 990 cơ sở, còn lại do cấp huyện, cấp xã quản lý.
Số cơ sở có giấy phép đăng ký kinh doanh gần 4.810 cơ sở, còn lại chưa được cấp phép.
Sau 4 năm thực hiện thông tư 45, thành phố mới cấp được 3.264 giấy chứng nhận cơ sở.
Đủ điều kiện an toàn thực phẩm và chỉ có 3.093 giấy chứng nhận còn hiệu lực.